Mưa lũ kéo dài 3 ngày qua tại Bình Định đã làm cho một người chết, một người mất tích, hai người bị thương.
Nhiều khu dân cư, ruộng lúa bị ngập, nhiều tuyến đường bị cô lập chia cắt.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định ông Hồ Quốc Dũng đã ban hành công điện yêu cầu các sở ngành và địa phương.
Tập trung chỉ đạo ứng phó với đợt mưa lũ.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh cũng đã chỉ đạo điều tiết hồ chứa nước theo quy trình vận hành liên hồ.
Ủy ban nhân dân các địa phương triển khai thông thoáng dòng chảy, chống ngập úng cho lúa đông xuân mới gieo xạ.
Hiện nay có 1.142 hectare lúa mùa chưa thu hoạch, lúa đông xuân có 3.640 hectare đã bị ngập.
Hectare giống lúa chuẩn bị gieo xạ có khả năng bị hư hỏng.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã triển khai lực lượng, phương tiện ứng cứu nhân dân với quân số 537 cán bộ chiến sĩ.
Tập trung ở các huyện Hoài Ân, Hoài Nhơn, An Lão.
Lực lượng bộ đội quân khu 5 đã di rời dân ở xã Bóc Tới, Ân Nghĩa.